Trưa chiều mai giao động trong ngưỡng 23 đến 26 độ. Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mức nhiệt độ ổn định hơn, cao nhất đạt ngưỡng 28 đến 31 độ. Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên tại